Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 46.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số nội dung như dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Dự án luật thỏa thuận quốc tế, việc triển khai thực hiện các quy định mới được sửa đổi, bổ sung trong luật tổ chức Quốc hội.
Việc tổng kết kỳ họp thứ 9 và cho ý kiến bước đầu về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10 của Quốc hội khóa 14.
Xem xét thông qua dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Quyết định việc bổ sung sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá bằng hình thức giá tối đa.
Xem xét công tác nhân sự và một số nội dung quan trọng khác.
Theo chương trình làm việc, phiên họp thứ 46 Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra trong 2 ngày 13 và.
14 tháng 7. Tiếp tục thực hiện công tác kiểm tra giám sát phục vụ Đại hội Đảng các cấp.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh tại hội nghị sơ kết công tác kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng 6 tháng đầu năm.
Hội nghị được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Minh Quang, Ủy viên Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
6 tháng đầu năm, công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng tiếp tục giành được những kết quả quan trọng toàn diện.
Qua đó góp phần bước đầu ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ và đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị.
Củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và chiến sĩ. Yêu cầu nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nói chung.
Với cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân nói riêng ngày càng nặng nề.
Nhấn mạnh trong công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng phải giữ vững nguyên tắc.
Đảm bảo chủ trương, đúng pháp luật và hiệu quả hiệu lực.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp khẩn trương rà soát những tồn tại hạn chế.
Trong đó xác định rõ trách nhiệm đến đâu để kịp thời khắc phục.
Ra soát, đánh giá kết quả thực hiện các văn bản kết luận kiểm tra giám sát đảm bảo đúng tiến độ chương trình đề ra.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng trước mắt là thực hiện công tác thẩm định nhân sự chuẩn bị cho Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng, đảm bảo khách quan, đầy đủ.
Bên cạnh đó, tập trung kiện toàn cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp, có kế hoạch đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Chủ động tổng kết đánh giá công tác kiểm tra giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong nhiệm kỳ.
kịp thời rút kinh nghiệm và xây dựng chương trình công tác nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chủ trì lễ công bố quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Chuẩn y đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa.
Giữ chức Ủy viên, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2000.
Thực hiện quyết định của Ban Bí thư và quyết nghị của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phân công đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hải Trung.
Làm Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị giao ban về thúc đẩy công tác quyết toán các dự án hoàn thành.
Và giải ngân vốn đầu tư công năm 2020 của công an các đơn vị địa phương khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe báo cáo tình hình kết quả thực hiện công tác quyết toán các dự án đầu tư hoàn thành.
Giải pháp đẩy nhanh tiến độ giải ngân, thanh quyết toán các nguồn vốn đầu tư công năm 2020.
Tại công an các đơn vị địa phương khu vực phía Bắc.
Theo đó, công tác quyết toán dự án đầu tư xây dựng hoàn thành về cơ bản đáp ứng yêu cầu đặt ra.
Nhiều đơn vị chủ động thực hiện công tác quyết toán ngay sau khi dự án công trình hoàn thành.
Bàn giao đưa vào sử dụng, góp phần nâng cao hiệu quả sử dụng vốn đầu tư.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa cần phối hợp với các cơ quan tham mưu của Bộ.
Khẩn trương hoàn thiện các thủ tục đầu tư, thúc đẩy công tác quyết toán các dự án đã hoàn thành.
Và giải ngân vốn đầu tư công.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Cục Kế hoạch và Tài chính Bộ Công an.
Ra soát lại tiến độ giải ngân các dự án tồn tại và báo cáo lãnh đạo bộ để có hướng khắc phục.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của tập thể, người đứng đầu đối với các dự án không hoàn thành kế hoạch giải ngân vốn đầu tư công.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng nhấn mạnh cần rà soát lại và lên kế hoạch tập huấn cho đội ngũ trực tiếp.
Làm việc tại các dự án đầu tư công của công an các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó sẽ tăng cường công tác kiểm tra giám sát, đẩy nhanh tiến độ thi công các dự án đang triển khai.
Đảm bảo tiến độ, chất lượng yêu cầu, đạt hiệu quả cao.
Vào chiều ngày hôm nay, trong chuyến công tác tại các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an thành phố Cần Thơ.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an thành phố Cần Thơ đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình.
Quản lý chặt địa bàn đối tượng không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Cùng với cả nước và thành phố Cần Thơ, lực lượng công an thành phố đã thể hiện vai trò nổi bật quan trọng.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín, chủ động phát hiện xử lý nhiều trường hợp lợi dụng mạng xã hội.
Đăng tin sai sự thật, gây hoang mang dư luận về tình hình covid mười chín.
Phát hiện xử lý kịp thời nhóm tội phạm liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng.
Triệt phá nhiều đường dây vận chuyển mua bán ma túy với số lượng lớn.
Làm tốt đợt vận động toàn dân thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án thu thập cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định những kết quả đạt được của Công an thành phố Cần Thơ.
Đã góp phần ổn định, đảm bảo tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.
Thứ trưởng lưu ý thời gian tới, Công an thành phố Cần Thơ cần dự báo nắm chặt tình hình.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, xử lý nhanh kịp thời các tình huống về an ninh trật tự.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ, đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm sử dụng không gian mạng để xuyên tạc nói xấu Đảng, nhà nước.
Triển khai giải pháp đảm bảo an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Gương người tốt việc tốt, nâng cao hình ảnh của người chiến sĩ công an trong lòng.